Những khu vực quy hoạch thực hiện không khả thi thì phải đề xuất điều chỉnh quy hoạch, xóa quy hoạch.
Đây là chỉ đạo mới nhất của Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh nhằm bảo đảm quyền, lợi ích hợp pháp của người dân có nhà đất nằm trong khu vực quy hoạch.
Thành phố yêu cầu đối với những khu vực quy hoạch thực hiện không khả thi thì đề xuất điều chỉnh, xóa quy hoạch, trả lại quyền lợi, lợi ích hợp pháp của người dân.
Đối với khu vực quy hoạch đất hỗn hợp còn tính khả thi, đủ điều kiện để thực hiện chỉnh trang đô thị, nhưng chưa lựa chọn được nhà đầu tư, thì đề xuất lập quy hoạch chi tiết tỷ lệ 1 trên 500, quy hoạch phân khu tỷ lệ 1 trên 2.000 để xác định vị trí, ranh giới từng loại chức năng sử dụng đất.
Đối với khu vực quy hoạch đất dân cư xây dựng mới còn tính khả thi thì đề xuất kêu gọi đầu tư.